Liên quan đến vụ việc lái xe bán tải bỏ chạy đâm nhiều xe trên đường khi bị lực lượng công an kiểm tra.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý nghiêm đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 3, trong khi làm nhiệm vụ, tổ cảnh sát trật tự công an phường Trương Định.
Quận Hai Bà Trưng phát hiện chiếc xe ô tô nhãn hiệu Ford Ranger 29C85642 đỗ sai quy định.
Do Lê Tiến Dũng sinh năm 1987 trú tại tỉnh Nam Định nhận là chủ xe.
Quá trình làm việc thì Dũng không xuất trình được giấy tờ liên quan và xin tổ công tác bỏ qua cho lỗi vi phạm.
Khi tổ công tác vẫn kiên quyết xử lý người này lên xe ô tô nổ máy bỏ chạy.
Trong quá trình bỏ chạy thì Dũng đã làm hỏng xe ô tô của công an phường và va chạm với ba xe máy.
Một xe tải, không gây thiệt hại về người.
Ngoài ra qua giả soát thì còn phát hiện xe ô tô do Dũng điều khiển va chạm với hai xe máy khác.
Kiểm tra ban đầu thì xác định Dũng dương tính với ma túy, chưa phát hiện vi phạm về nồng độ cồn.
Lập công ty bất động sản chỉ khống đất của người khác nhưng mạo nhận là của mình để lừa đảo nhận tiền đặt cọc của nhiều người.
Huỳnh Thị Bốn trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Bốn mở công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Huỳnh Ngọc Liễu.
Nhưng kinh doanh thua lỗ vỡ nợ nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Bốn tự nhận là chủ nhiều lô đất và ra giá rẻ hơn thị trường để nhiều người tin tưởng đặt tiền.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Bốn đã gây ra 16 vụ lừa đảo chiếm đoạt tiền đặt cọc mua đất của các bị hại gần 10 tỷ đồng.
Quá trình điều tra thì cũng như tại tòa, Huỳnh Thị Bốn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Huỳnh Thị Bốn 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Một nam thanh niên đã nhảy.
Cầu Vĩnh Tuy để lại xe máy, mũ bảo hiểm và đôi dép ven thành cầu. Rất may người này đã được người dân và lực lượng chức năng cứu vớt kịp thời.
Theo đó, nam thanh niên nói trên để lại xe máy màu trắng gắn biển số tỉnh Phú Thọ cùng vật dụng cá nhân.
Tiếp nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông thuộc công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng điều lực lượng và xe cứu thương đến hiện trường.
Sau khi cùng người dân sơ cứu người bị nạn, lực lượng chức năng tiếp tục đưa nạn nhân đến cấp cứu tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Bước đầu xác định nam thanh niên đang học một trường đại học ở Hà Nội, nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ. Thưa quý vị, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đã thông qua luật căn cước năm 2023 có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, được xem là bước đột phá trong việc đổi mới quản lý dân cư, đảm bảo quyền con người, quyền công dân, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ, nâng cao hiệu quả, giá trị sử dụng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vào công tác quản lý nhà nước.
Đây cũng được coi là cơ sở pháp lý quan trọng để phù hợp với sự phát triển của xã hội và thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ số, xã hội số.
Để làm rõ hơn về nội dung này, trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị.
Luật căn cước năm 2023 bao gồm 7 chương và 46 điều, trong đó có một số nội dung mới, sửa đổi, bổ sung so với luật căn cước công dân năm 2014.
Một số điểm mới có thể kể đến như là đổi tên căn cước công dân thành thẻ căn cước.
Thông tin được in trên thẻ căn cước thì bao gồm 13 thông tin.
Trong đó thì một số trường thông tin như là quê quán, vân tay và đặc điểm nhận dạng sẽ được lược bỏ, không in lên bề mặt thẻ như trước đây.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Công dân sẽ được cấp căn cước điện tử. Và cũng kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 sẽ tiến hành cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi theo nhu cầu của người dân.
Đối với công dân là trẻ em dưới 6 tuổi nhưng chưa đăng ký khai sinh thì cũng sẽ được cấp thẻ căn cước đồng thời khi đăng ký khai sinh.
Và việc cấp thẻ này cũng theo nhu cầu của cha, mẹ hoặc người giám hộ.
Đáng chú ý, trong thẻ căn cước mới sẽ có bổ sung thông tin về mống mắt AND và về giọng nói.
Trong đó thì việc thu thập AND giọng nói sẽ được tiến hành khi người dân tự nguyện cung cấp.
Ngoài ra, sẽ có một số điểm mới khác của Luật Căn cước 2023 liên quan đến việc bổ sung quy định về tích hợp thông tin.
Bổ sung thông tin lưu trữ trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước hay là bổ sung giấy chứng nhận căn cước.
Cấp cho người gốc Việt Nam chưa xác định quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam.
Một trong những điểm mới đang nhận được nhiều sự quan tâm hơn cả từ phía người dân, đó là việc cấp căn cước.
Cho trẻ em dưới 14 tuổi và từ 0 đến 6 tuổi.
Điều này sẽ mang đến những thuận lợi như thế nào là câu hỏi được nhiều người đặt ra.
Là gia đình có niềm đam mê xê dịch, vì vậy mỗi năm gia đình chị Hạnh sắp xếp rất nhiều chuyến du lịch.
Tuy nhiên gia đình có hai con nhỏ, vì vậy để tránh việc quên giấy khai sinh mỗi khi làm thủ tục đi sân bay.
Chị Hạnh đã làm hộ chiếu cho hai bé.
Qua thông tin nắm được, từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Bộ Công an sẽ tiến hành cấp thẻ căn cước cho trẻ.
Dưới 14 tuổi. Chị Hạnh cho rằng đây là việc làm có ý nghĩa cụ thể.
Đối với gia đình chị Hải, ngay từ khi Quốc hội thảo luận về luật căn cước.
Thông tin liên quan đến quy định cấp thẻ căn cước cho trẻ dưới 14 tuổi theo nhu cầu người giám hộ.
Đã được chị quan tâm và bày tỏ sự ủng hộ đối với quy định mới này.
Hiện gia đình chị cũng đang chờ đến ngày 1 tháng 7 để đi làm thẻ căn cước cho hai con trai của mình.
Mình rất là ủng hộ việc làm căn cước cho trẻ em.
Nhưng mà mình cũng mong là có những cái cách thức để giảm thiểu cái sự phức tạp khi mà đưa các trẻ nhỏ đi làm căn cước hoặc có thể là làm cho các con tại trường.
Thì khi mà chúng ta cấp cái căn cước công dân cho trẻ, cho công dân dưới 16 tuổi.
Thì nó sẽ cắt giảm đi được rất nhiều những cái loại giấy tờ khác mà người dân cần có.
Ví dụ như là bây giờ người dân phải bỏ tiền ra để mua một cái sổ bảo hiểm này, sổ khám chữa bệnh này, sổ tiêm chủng này.
Thì sau này tất cả những dữ liệu đó khi mà chúng ta cấp căn cước công dân cho công dân dưới 16 tuổi.
Thì dữ liệu đó đã được tích hợp vào trong căn cước.
Và cái đó là cái mà vô cùng thuận tiện.
Và nhiều quốc gia.
Tiến bộ ở trên thế giới người ta đã làm.
Việc đổi từ thẻ căn cước công dân sang thẻ căn cước cũng được đánh giá là điểm tiến bộ.
Nhằm phù hợp thống nhất với tên gọi của các loại thẻ nhận dạng thông tin công dân của các nước trên thế giới hiện nay.
Theo đó tới đây, thẻ căn cước được sử dụng thay cho giấy tờ xuất nhập cảnh.
Trong trường hợp Việt Nam ký kết điều ước hoặc thỏa thuận quốc tế với các nước cho phép người dân hai nước.
Được sử dụng thẻ căn cước trên lãnh thổ của nhau.
Điều này mở ra những cơ hội mới cho du lịch Việt Nam phát triển.
Cũng như cắt giảm các thủ tục hành chính.
Về chủ trương này thì rõ ràng là cái việc nếu chúng ta có một cái căn cước mà hỗ trợ cho cả việc xuất nhập cảnh.
Thì đúng là nó sẽ giảm thiểu ít nhất là các cái thủ tục.
Ngoài ra nữa thì cái tính năng của cái căn cước công dân thì nó sẽ tiện lợi hơn.
Bởi vì nó gọn nhẹ hơn, dễ mang bên người hơn.
Mà đồng thời nó lại có các cái.
Thể sử dụng trong nhiều các loại hình dịch vụ khác nhau.
Hiện các bộ ngành địa phương đang đẩy mạnh việc cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Theo đó, việc sử dụng căn cước được tích hợp các thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu căn cước công dân được coi là chìa khóa quan trọng.
Giúp người dân không phải mang nhiều loại giấy tờ khi đi giải quyết thủ tục hành chính.
Cắt giảm thời gian kê khai thông tin, thời gian chờ đợi và cả chi phí phát sinh.
Để chuẩn bị cho luật căn cước.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Hiện các đơn vị của Bộ Công an và các đơn vị liên quan cũng đang hoàn tất các công tác chuẩn bị.
Về cơ sở pháp lý, điều kiện về mặt hạ tầng, công nghệ thiết bị, phần mềm.
Đào tạo nguồn nhân lực phục vụ việc triển khai cấp thẻ căn cước mới.
Theo đúng quy định và đạt được hiệu quả cao nhất.
Song hiện nay cũng có một số thông tin người dân chưa hiểu đúng.
Hiểu rõ về thẻ căn cước sẽ được cấp từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Và trong tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ giải đáp một số thắc mắc cho người dân liên quan đến vấn đề này. Tất cả các thẻ căn cước công dân đã cấp thì công dân tiếp tục sử dụng đến khi hết thời hạn. Đấy, và trong quá trình mà khi mà có cái vấn đề mà chúng ta phải đổi đấy, ví dụ như là.
Mất thẻ thì chúng ta sẽ làm đi cấp lại, thì lúc đấy thì nó sẽ được cấp thẻ căn cước công dân.
Có nghĩa là chốt lại cuối cùng là thẻ căn cước mà các gắn chip đã cấp.
Thẻ căn cước công dân đã cấp thì vẫn có giá trị sử dụng.
Đến khi hết thời hạn ghi trong thẻ.
Còn khi chúng ta hết thời hạn chúng ta đi đổi lại thì sẽ là sang thẻ căn cước.
Đối với cả mống mắt thì chúng ta sẽ thực hiện thu nhận là bắt buộc.
Ngay khi mà chúng ta đi thực hiện thủ tục cấp căn cước công dân.
Tuy nhiên đối với cả cái ADN và giọng nói.
Thì chúng ta sẽ thực hiện theo cái một là người dân có nhu cầu.
Hai nữa là trong những trường hợp mà quy định thuộc các cơ quan chức năng.
Để phục vụ cho công tác quản lý và công tác phòng chống tội phạm.
Thì là chúng ta sẽ phải kết nối để thu các dữ liệu này.
Ở đây thì chúng tôi đang xây dựng một cái quy trình rất là cụ thể.
Từ cái khâu là người dân sẽ phải là khi mà đi thực hiện cấp căn cước công dân.
Như đối với mống mắt.
Thì chúng ta sẽ phải sử dụng cái thiết bị chúng ta thu như là đối với cả vân tay thôi.
Chúng ta cũng là thu mống mắt.
Sau đó thì chúng ta sẽ lưu trữ, thực hiện quy trình thu nhận, lưu trữ và xử lý.
Để đảm bảo là khi mà có những cái nhu cầu liên quan đến cái đối sánh.
Truy nguyên phục vụ công tác định danh.
Thì hoàn toàn là người dân yên tâm về cái việc.
Quy trình thu thập cũng như là lưu trữ và khai thác.
Để đảm bảo là thông tin của người dân là không bị truy xuất bất hợp pháp.
Cũng như không bị lộ lọt.
Và về tất cả các giải pháp công nghệ thì chúng ta triển khai.
Và chúng ta sẽ tuân thủ cái quy định của Nghị định 13.
Để đảm bảo rằng người dân có quyền chủ thể của thông tin.
Và người dân quyết định là khi mà tôi chia sẻ cho các thông tin này.
Cho các cơ quan, ví dụ như ông ngân hàng.
Để phục vụ tạo lập tài khoản thì mới được.
Tóm lại là cái quy trình và cái giải pháp kỹ thuật nó chặt chẽ.
Để đảm bảo rằng là người dân không bị truy xuất các thông tin trái quy định.
Vâng, thưa quý vị, triển khai hiệu quả, đồng bộ.
Việc thực hiện các quy định của luật căn cước năm hai nghìn.
Sẽ giải quyết tốt những vương mắc bất cập.
Trong thực tiễn quản lý nhà nước về dân cư.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đồng thời hướng đến mục tiêu xây dựng chính phủ số.
Chính quyền số, xã hội số.
Và đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Điện Biên cho biết đã phối hợp cùng với các đơn vị liên quan.
Bắt giữ một đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của công an tỉnh Điện Biên.
Từ tháng 12 năm 2014 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau 10 năm lẩn trốn tại Lào cùng nhiều vũ khí nóng.
Đối tượng là Cứ An Nính, sau khi sang Lào đổi tên thành Thong Đi Thò.
Sinh năm 1980, trước khi trốn có hộ khẩu thường trú tại bản Lọng Háy.
Xã Mường Phăng, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng bị bắt tại bản Sỉ Đa, cụm bản Xốp Hùn.
Huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thu 3 khẩu súng, 2 khẩu đã lên nòng, 97 viên súng đạn súng tự chế.
Và nhiều bi sắt, thuốc súng tự chế.
Chiều ngày hôm nay thì một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại trường Trung học cơ sở Văn Quán, Hà Đông, Hà Nội.
Cột khói bốc đen cao nghi ngút khiến hàng chục học sinh phải sơ tán.
Giờ cùng ngày thì lực lượng chức năng đã tiếp nhận tin báo cháy.
Tại trường Trung học cơ sở Văn Quán Hà Đông.
Ngay sau đó thì lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với 4 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đã có mặt tại hiện trường chữa cháy.
Sau khoảng 10 phút đám cháy được dập tắt, vụ hỏa hoạn xảy ra.
Tại phòng phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Văn Quán nằm ở tầng 2.
Diện tích khoảng 8 m hai, nguyên nhân sơ bộ xác định do chập điện.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Vâng, thời gian qua thì nhiều vụ cháy đã xảy ra tại nhà dân trong các khu dân cư.
Do căn nhà không có lối thoát hiểm thứ hai nên đã để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Tuyên truyền, vận động nhân dân nâng cao nhận thức về việc phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là việc tự trang bị bình chữa cháy, dụng cụ thoát nạn.
Và tiến hành mở lối thoát nạn thứ hai để kịp thời thoát nạn trong trường hợp khẩn cấp.
Đã được Công an tỉnh Khánh Hòa đẩy mạnh thực hiện.
Qua công tác giả soát, công an phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Nhận thấy có một số hộ dân mới chuyển đến ở trên địa bàn.
Nhưng nhà chưa có lối thoát nạn thứ hai.
Công an phường đã phân công cảnh sát khu vực phối hợp với tổ trưởng tổ dân phố.
Xuống gặp gỡ, tuyên truyền, vận động và hỗ trợ các hộ này tiến hành mở lối thoát nạn thứ hai.
Đặc biệt là những căn nhà có làm khung sắt rào chắn theo kiểu chuồng cọp.
Qua đó tạo điều kiện để người dân có thêm lối thoát nạn khi chẳng may xảy ra hỏa hoạn.
Ở thành phố Nha Trang hiện nay có rất nhiều dân cư có căn hộ cao từ 2 tầng trở lên.
Để phòng ngừa tội phạm trộm cắp, đa số các căn nhà này thường làm khung sắt rào chắn.
Bảo vệ theo kiểu chuồng cọp.
Tuy nhiên, việc này lại gần như cản trở cho việc thoát nạn.
Cũng như công tác cứu nạn cứu hộ khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Thời gian qua, Công an Khánh Hòa đã tham mưu cho các địa phương.
Đẩy mạnh tuyên truyền các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại các khu dân cư, các hộ nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Trong đó có việc vận động nhân dân tự trang bị bình chữa cháy, các dụng cụ thoát nạn.
Vận động hộ gia đình chưa có lối thoát nạn thứ hai, mở lối thoát nạn thứ hai.
Qua đó ý thức của nhân dân đã có sự chuyển biến tích cực.
Phối hợp với cán bộ công chức văn hóa để mà tổ chức tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Như là xe lưu động và các cái loa phát thanh.
Tại 24 tổ dân phố. Ngoài ra thì công an phường cũng đã thành lập các cái tổ.
Để mà tuyên truyền trực tiếp đến người dân.
Cơ quan công an là lực lượng chủ công đã thuyết phục vận động và đến thời điểm hiện nay là cơ bản.
Là gần như là tất cả các hộ dân đều chấp hành cái vấn đề này.
Để đảm bảo bảo vệ cái an toàn tính mạng tài sản của chính mình.
Nên là người dân cũng đã có cái sự chuyển biến rất là tích cực.
Còn người thì còn của.
Trong phòng ngừa cháy nổ.
Việc chủ động trang bị các phương tiện chữa cháy, dụng cụ thoát nạn, mở thêm lối thoát nạn.
Sẽ giúp người dân, đặc biệt là người dân sinh sống tại các hẻm nhỏ, ngõ sâu.
Có thể kịp thời xử lý ngọn lửa cũng như thoát nạn ra ngoài an toàn.
Trước khi lực lượng cứu nạn cứu hộ tới.
Qua đó hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Khi không may có sự cố cháy nổ xảy ra.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân trong.
Việc chưa thực hiện tốt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Sau các vụ tai nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam.
Chủ trì phối hợp với Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Và các cơ quan có liên quan khẩn trương hoàn thành việc.
Rà soát hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông, tổ chức giao thông.
Để nâng cao an toàn trên tuyến Cam Lộ La Sơn, Hòa Liên.
Phối hợp với cơ quan chức năng chủ đầu tư dự án ra soát.
Để nâng cao an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng yếu khác.
Nhất là các tuyến cao tốc chỉ có hai làn xe hoặc không có làn dừng khẩn cấp.
Bổ sung các kết cấu hộ lan, hốc cứu nạn.
Tại các đoạn đèo dốc nếu cần thiết trên các tuyến cao tốc quốc lộ trong cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, khi lưu thông trên các tuyến cao tốc quốc lộ.
Vào ban đêm thì chúng ta không ít lần bắt gặp những phương tiện.
Bị sự cố hỏng xe trên đường.
Nếu chủ phương tiện cảnh báo từ xa.
Thì mỗi lái xe đều có thể dễ dàng chủ động lưu thông chậm lại và di chuyển an toàn.
Nhưng thực tế thì vẫn còn một số tài xế chưa ra cảnh báo sơ sài, đưa ra cảnh báo sơ sài.
Điều này thì đã gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Do vậy, để hạn chế những vụ việc đáng tiếc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai nhiều giải pháp.
Để tuyên truyền nhằm giảm thiểu những rủi ro.
Clip được camera hành trình ô tô ghi lại trong ngày 8 tháng 3 vừa qua.
Phương tiện này dừng lại để xử lý sự cố về lốp.
Tuy nhiên, dường như lái xe đã quên mất rằng mình đang dừng giữa làn tốc độ cao nhất.
Hơn nữa, với việc khuất tầm nhìn và cảnh báo sơ sài như thế này.
Thì không khác gì đánh đố phương tiện khác đi cùng chiều.
Rất may, người điều khiển phương tiện đã bình tĩnh xử lý, nếu không hệ quả sẽ rất khó lường.
Chóp nón hay biển tam giác phản quang.
Đây sẽ là một trong những vật dụng luôn đồng hành trên mỗi phương tiện của mỗi lái xe.
Đặc biệt là các phương tiện đường dài.
Bởi khi phương tiện của chúng ta gặp sự cố.
Thì các vật dụng này sẽ phát huy tác dụng cảnh báo cho các phương tiện khác khi tham gia giao thông.
Thế nhưng không phải lái xe nào cũng mang theo trên hành trình của mình.
Cái shop này thì thực ra là cũng có rồi nhưng mà cũng là sơ suất.
Thì cũng là trên xe nó có hàng tươi sống nên là mình cũng không cầm theo được.
Những sự cố như xe hỏng trên cao tốc là điều không ai mong muốn.
Thế nhưng đường cao tốc là nơi các xe lưu thông với tốc độ cao.
Tối thiểu là 60 km trên giờ và tối đa là 120 km trên giờ.
Nên rất dễ xảy ra tai nạn nghiêm trọng nếu gặp chướng ngại vật bất ngờ trên đường.
Và để phòng ngừa những rủi ro liên quan đến tai nạn giao thông.
Ngoài việc dừng kiểm tra vi phạm nồng độ cồn với các tài xế.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã trực tiếp dán phản quang và phát tờ rơi khuyến cáo.
Đề nghị người điều khiển, chủ phương tiện trang bị các vật dụng cảnh báo trên xe.
Đồng thời hướng dẫn cho các lái xe đặt chóp nón đúng khoảng cách để cảnh báo.
Khi phương tiện gặp sự cố trên đường.
Thì ngày xưa thì nó chưa có, chưa ai phổ biến cả.
Thì mới phổ biến cũng sơ sơ nhưng chưa áp dụng thì chỉ là.
Khi xảy ra sự cố thì chỉ là lấy cành cây hoặc là lấy những cái gì đấy để làm vật cản thôi.
Còn bây giờ thì đã có phổ biến và sẽ làm theo những cái chương trình mà đưa ra.
Thì cũng đồng thành nhất trí thôi.
Được các đồng chí giao thông hỗ trợ dán cái phản quang này thật là rất là tuyệt vời.
Bởi vì là xe đi sau có thể là nhận diện ra được cái phản quang đấy.
Hoặc là xe mình hôm nay là có một cái trường hợp gì mà bị sự cố gì.
Thì là cái đấy là báo hiệu cho xe đi sau là xe mình đang còn nằm đây.
Như thế là rất là an toàn.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Vào khung giờ từ 19 h hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Nhất là các đoạn đường cong cua, hạn chế tầm nhìn và một số đoạn đường cao tốc chưa bố trí làn dừng xe khẩn cấp.
Và chưa trang bị lắp đặt hệ thống đèn chiếu sáng.
Do vậy, việc tuyên truyền dừng đỗ cũng như cảnh báo cho các phương tiện kinh doanh vận tải là điều cần thiết.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi sẽ cùng hướng dẫn các cái lái xe về cái cách dán các cái đề can của về phía sau đuôi xe.
Để cho các phương tiện khác dễ nhận diện hơn khi đi trời tối và các thời tiết sương mù.
Qua đây thì chúng tôi cũng hướng dẫn một số các cái lái xe để về chính các cái lái xe đấy và sẽ tuyên truyền.